Thưa quý vị, không khí lạnh đã tràn xuống và Bắc Bộ ngày hôm nay có mưa, trời chuyển lạnh.
Ngoài ra thì không khí lạnh sẽ kết hợp hội tụ gió ẩm sẽ gây mưa, rông rải rác cho toàn miền Bắc.
Và cùng với đó thì mưa ngày hôm nay, nền nhiệt ở miền Bắc sẽ giảm khoảng từ 3 đến 5 độ so với cùng thời điểm ngày hôm qua.
Nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội và hầu khắp các thành phố phổ biến trong khoảng từ 23 đến 25 độ C.
Bầu không khí mát mẻ, khả năng đến đêm trời trở lạnh.
Xuống đến khu vực miền Trung, từ các tỉnh Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Ngày hôm nay có mưa rông do ảnh hưởng của không khí lạnh, nhiệt độ giảm dần, không nơi nào vượt qua ngưỡng 30 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay trời có nắng, mức nhiệt dao động trong khoảng từ 29 đến 30 độ.
Về chiều tối có mưa rông rải rác, trong cơn rông cần phải đề phòng sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm.